Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay 16 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Thị Kim Phi, sinh năm 1959, trú tại khóm Bình Long 1, phường Mỹ Bình.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 9 năm 2020, Phi sử dụng tài khoản Facebook Phi Kim.
Kết bạn với một số tài khoản Facebook là thành viên của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do Đào Minh Quân cầm đầu, rồi thường xuyên theo dõi, bình luận, chia sẻ các bài viết, video clip, hình ảnh.
Có nội dung tuyên truyền chống phá Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ca ngợi chế độ Việt Nam Cộng Hòa và Đào Minh Quân.
Đến cuối tháng 12 năm 2020, Phi làm hồ sơ xin gia nhập tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và tham gia họp trực tuyến với tổ chức nhiều lần, được các thành viên trao đổi.
Bàn bạc các vấn đề liên quan đến hoạt động của tổ chức, hướng dẫn đào tạo, huấn luyện phương thức hoạt động.
Ngoài ra, Phi còn đăng ký tham gia trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Theo kết luận giám định của Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh An Giang.
Những video clip và các trang tài liệu thu giữ từ tài khoản Facebook Phi Kim của Phi.
Có nội dung hoạt động nhằm lật đổ chính quyền.
Ngày 15 tháng 7 năm 2021, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can Phi để tạm giam, đồng thời thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thị Kim Phi 6 năm tù.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Trong thời gian gần đây, tình trạng trẻ thành niên vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đang trở thành vấn đề nhức nhối, có chiều hướng gia tăng cả về số lượng vụ việc lẫn tính chất nghiêm trọng.
Đặc biệt là các đối tượng thường tụ tập thành.
Băng nhóm để thực hiện hành vi phạm tội.
Tình trạng này đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc quản lý, giáo dục con em trong gia đình và xã hội.
Ngày 13 tháng 2 năm 2022, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam Nguyễn Bá Tuấn sinh năm 2004, trú phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Để điều tra hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng được xác định cầm đầu khoảng 11 đàn em.
Có tuổi đời từ 13 đến 16 tuổi đã thực hiện hàng loạt các vụ trộm.
Cắp xe máy liên tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam, Quảng Ngãi. Những em đủ tuổi từ 16 đến 18 thì chúng tôi phải khởi tố.
điều này khá phức tạp
Chúng tôi thấy rằng là cái tội phạm gia tăng sau cái tình hình dịch nói chung, nhưng mà trong cái giới trẻ là khá phức tạp. Chỉ trong 3 tháng đầu năm 2022, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã liên tiếp phát hiện và xử lý 11 vụ việc vi phạm pháp luật có liên quan đến trẻ vị thành niên.
Các đối tượng thường tụ tập thành nhóm từ 4 đến 20 người để thực hiện các hành vi cướp giật, trộm cắp tài sản.
Bắt giữ người trái pháp luật, đánh bạc, tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tụ tập sử dụng hung khí để đánh nhau.
Các đối tượng đa số đều dưới 18 tuổi, thậm chí nhiều em chỉ mới trong độ tuổi từ 12 đến 14 tuổi. Trong thời gian qua thì tình trạng người dưới 18 tuổi thực hiện cái hành vi phạm tội là gia tăng đáng báo động. Cái nguyên nhân chủ yếu là do cái tình trạng là các em là học online, nghĩa là thời gian tiếp xúc với lại các thiết bị.
các đối tượng đa số đều dưới mười tám tuổi thậm chí nhiều em
Vi cố ý gây thương tích, rồi trộm cắp tài sản, rồi thậm chí là.
Mở đầu là thông tin từ An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Thị Kim Phi, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 9 năm 2020, Phi sử dụng tài khoản Facebook Phi Kim.
Kết bạn với một số tài khoản Facebook là thành viên của Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do Đào Minh Quân cầm đầu, rồi thường xuyên theo dõi, bình luận.
Chia sẻ các bài viết, video clip, hình ảnh có nội dung tuyên truyền chống phá Đảng.
Nhà nước, ca ngợi chế độ Việt Nam Cộng Hòa và Đào Minh Quân.
Cuối tháng 12 năm 2020, Phi làm hồ sơ xin gia nhập tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và tham gia họp trực tuyến với tổ chức nhiều lần, được các thành viên trao đổi.
Bàn bạc các vấn đề liên quan đến hoạt động của tổ chức, hướng dẫn, đào tạo, huấn luyện phương thức hoạt động.
Những video clip và các trang tài liệu thu giữ từ tài khoản Facebook Phi Kim của Phi.
Có nội dung hoạt động nhằm lật đổ chính quyền.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thị Kim Phi 6 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, Trần Ngọc Vĩnh, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang lại đi cướp giật tài sản.
Với thủ đoạn của Vĩnh là giả vờ mua điện thoại, lợi dụng lúc nhân viên không chú ý thì cướp giật tài sản.
Hiện công an thành phố Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Ngọc Vĩnh để điều tra xử lý.
Sáng ngày 1 tháng 3, Vĩnh điều khiển xe máy đến một cửa hàng điện thoại trên đường Trần Phú, phường 7, thành phố Bạc Liêu, rồi giả vờ mua điện thoại.
Lợi dụng lúc nhân viên không chú ý, Vĩnh đã cướp giật hai chiếc iPhone 12 Pro Max và một chiếc iPhone 13 Pro Max rồi lên xe tẩu thoát.
Qua làm việc với cơ quan công an, đối tượng Trần Ngọc Vĩnh còn khai nhận trước đó khoảng 10 ngày.
Cũng với thủ đoạn tương tự đã chiếm đoạt chiếc iPhone 11 Pro Max của một cửa hàng điện thoại trên đường Trần Huỳnh, phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Liên quan đến vụ khai thác lâm sản trái phép quy mô lớn ở thị trấn Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Đến nay, công an huyện Con Plong đã điều tra làm rõ được 6 đối tượng tham gia vào phá rừng, còn livestream bán gỗ ngay tại hiện trường.
Trước đó ngày 8 tháng 3, đoàn liên ngành huyện Con Plong kiểm tra rừng.
Tại khu vực lô 2 và lô 3, khoảnh 11 tiểu khu 486 thuộc lâm phần do Ủy ban Nhân dân thị trấn Măng Đen quản lý.
Và phát hiện 26 gốc cây gỗ bị cưa hạ thuộc nhóm 5 và nhóm 6 với tổng khối lượng khoảng 42 mét khối.
Sau một thời gian vào cuộc điều tra, đến nay công an huyện Con Plong đã làm rõ được 6 đối tượng tham gia vụ khai thác lâm sản trên.
Sau khi khai thác gỗ, nhóm đối tượng trên còn livestream khoe hình ảnh đường kính, kích thước để bán.
Một vụ vận chuyển trái phép một lượng lớn nội tạng động vật không có nguồn gốc xuất xứ vừa bị đội tuần tra kiểm soát hải đội 2.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh phát hiện bắt giữ.
Qua kiểm tra phương tiện bè mảng vỏ gỗ biển số tự vẽ 8683 do Phạm Văn Ba điều khiển, trên bè còn có 10 người là nam giới.
Qua kiểm tra, phương tiện không có giấy tờ đăng ký, người không có chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Số nội tạng động vật là nầm lợn được đóng thùng xốp, bọc bên ngoài là vỏ bao dứa với tổng trọng lượng.
Phạm Văn Ba khai nhận là người chở thuê cho một người không rõ danh tính.
Tại thời điểm kiểm tra, Phạm Văn Ba không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ số nội tạng động vật nêu trên.